Dân hy vọng vào sự đột phá trong điều hành chính phủ mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là người đứng đầu. Liên quan đến thông tin phát hiện muỗi mang virus Zika tại sân bay Đà Nẵng, Sở Y tế Đà Nẵng đã khẳng định không có trường hợp nào.
Hoặc mẫu muỗi nào mang virus Zika xuất hiện tại sân bay Đà Nẵng. Hôm nay là ngày toàn dân hiến máu nhân đạo.
Tại tỉnh Quảng Ngãi đã có hàng ngàn người tình nguyện tham gia hiến máu cứu người.
Mở đầu bản tin là những tin tức trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã chính thức bầu và phê chuẩn ông Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm Thủ tướng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi nghe Chủ tịch nước báo cáo việc giải trình, tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự kiến nhân sự bầu Thủ tướng Chính phủ.
Quốc hội đã tiến hành bầu Thủ tướng Chính phủ bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Theo kết quả kiểm phiếu, 446 đại biểu trong tổng số 490 đại biểu có mặt đồng ý bầu ông Nguyễn Xuân Phúc làm Thủ tướng Chính phủ.
Chiếm tỷ lệ 90,28% tổng số đại biểu Quốc hội.
Sau đó, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Nguyễn Xuân Phúc làm Thủ tướng Chính phủ.
96,15% số phiếu tán thành.
Trước cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào và cử tri của cả nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tuyên thệ. Trước đồng bào và cử tri của cả nước, tôi xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tôi nguyện ra sức phấn đấu rèn luyện để hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tôi xin trân trọng cảm ơn.
Phát biểu trước Quốc hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Quốc hội đã tin tưởng bầu ông làm Thủ tướng Chính phủ.
Khẳng định bản thân nguyện sẽ nỗ lực hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Tất cả vì mục tiêu xây dựng nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thủ tướng Chính phủ cam kết nghiêm túc lắng nghe nguyện vọng của đồng bào, cử tri cả nước.
Ra sức khắc phục yếu kém, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ, mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và khẳng định.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương trong bộ máy hành chính nhà nước và trong toàn xã hội.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Không ngừng chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, đem lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc, an ninh, an toàn cho người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời cảm ơn trân trọng tới nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng và các thủ tướng tiền nhiệm về những đóng góp với đất nước.
Tân Thủ tướng đã tặng hoa chúc đồng chí Nguyễn Tấn Dũng sức khỏe, hạnh phúc và tiếp tục có những đóng góp trên nhiều phương diện cho đất nước.
Và ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Xin trân trọng giới thiệu tiểu sử tóm tắt của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Họ và tên Nguyễn Xuân Phúc, ngày tháng năm sinh 20 tháng 7 năm 1954, quê quán xã Quế Phú, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Dân tộc Kinh, tôn giáo không, trình độ giáo dục phổ thông 10 trên 10, trình độ chuyên.
Môn nghiệp vụ, cử nhân kinh tế trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội năm 1978.
Ngoại ngữ Anh văn B, Nga văn B.
Nơi làm việc, Văn phòng Chính phủ. Ngày vào Đảng 12 tháng 5 năm 1982, ngày chính thức 12 tháng 11 năm 1983.
Ông Nguyễn Xuân Phúc là Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 10, 11 và 12, là Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 11 và 12.
Là đại biểu Quốc hội khóa 11 và 13.
Là đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ 1999-2004 và
Ông Nguyễn Xuân Phúc từng nắm giữ các chức vụ quan trọng như Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tháng 1 năm 2016, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, ông Nguyễn Xuân Phúc được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Ngày 7 tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13, ông Nguyễn Xuân Phúc được Quốc hội bầu giữ chức Thủ tướng Chính phủ.
Vâng, như vậy là bắt đầu từ ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ bắt đầu đảm nhận cương vị mới với những nhiệm vụ mới, trọng trách mới.
Cử tri cả nước đã bày tỏ sự kỳ vọng vào sự đột phá trong điều hành chính phủ mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là người đứng đầu.
Cử tri và người dân cả nước tin tưởng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tiếp tục kế thừa thành tựu của nhiệm kỳ trước, lãnh đạo đưa đất nước phát triển trong giai đoạn tiếp theo.
Người dân Việt Nam đều kỳ vọng lời tuyên thệ trước Quốc hội của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ là chương trình hành động của chính phủ trong nhiệm kỳ mới.
Chúng ta, nhân dân ta cũng có một cái niềm tin và có một cái hy vọng vị thủ tướng mới sẽ làm tốt cái trách nhiệm của mình.
Để cho cái đất nước của chúng ta phát triển, phát triển về kinh tế, rồi an sinh xã hội được tốt, con người Việt Nam sống có văn hóa và yêu thương nhau tốt hơn.
Tôi rất kỳ vọng Thủ tướng mới sẽ có nhiều quyết sách để đảm bảo cho.
Vấn đề độc lập, chủ quyền, nhất là vấn đề biển đảo của chúng ta được giữ vững như kỳ vọng của nhân dân.
Chúng tôi kỳ vọng là Thủ tướng mới cùng với chính phủ sẽ có nhiều quyết sách, nhiều chính sách mới để cho vùng đồng bào các dân tộc Tây Bắc nói chung và tỉnh Điện Biên nói riêng phát triển tốt hơn trong cái thời kỳ nhiệm kỳ mới của mình.
Chúng tôi mong muốn.
Những nhà lãnh đạo của nhiệm kỳ mới này, các vị có tâm, có cái tầm để dẫn dắt Việt Nam càng ngày càng cường mạnh hơn, hùng mạnh hơn.
Một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước quan tâm và kỳ vọng vào Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đó là việc chọn lựa, giới thiệu trước Quốc hội các nhân sự Phó Thủ tướng, Bộ trưởng các bộ ban ngành, các thành viên chính phủ.
những người giúp việc cho thủ tướng nguyễn xuân phúc
Là người thật sự có đức có tài.
Bởi đây chính là yếu tố then chốt cho việc xây dựng một bộ máy chính phủ đoàn kết, nhất trí, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân, phục vụ Đảng và Nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bộ máy nhân sự rất quan trọng.
Tôi cũng tin vào là thủ tướng mới sẽ nhìn nhận, đánh giá cùng với Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Sẽ lựa chọn những thành viên chính phủ.
Tham gia vào trong cái nhiệm kỳ tới là phải có đủ đức, đủ tài.
Và phải trách nhiệm với đất nước, với nhân dân.
Có thể nói rằng là ở đâu mà người cán bộ tốt, người cán bộ có năng lực, người cán bộ mà công tâm, người cán bộ có khả năng quy tụ được cái sức mạnh tập thể.
Thì y rằng ở đó phong trào đi lên.
Thế thì ở trong lĩnh vực này vậy thôi.
Đối với đồng chí đứng đầu nhà nước, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thì điều đó người dân lại càng kỳ vọng hơn nữa.
Bởi vì các đồng chí là tầm cán bộ của quốc gia, cán bộ của Đảng, Nhà nước.
Và là những người để rồi thay mặt Đảng, thay mặt nhà nước.
Hoạch định cái đường lối chủ trương chính sách.
Để thực hiện thắng lợi những cái nghị quyết của Đảng.
Cũng như là cái phương hướng phát triển của đất nước.
Tôi nghĩ rằng là với một vị thủ tướng mà có tâm huyết.
Mong muốn cho đất nước phát triển.
Thì chắc chắn là sẽ lựa chọn bộ máy chính phủ.
Phải là những người có tâm huyết, những con người mong muốn cho đất nước phát triển.
Gạt bỏ lợi ích nhóm.
Và tôi cũng mong muốn là Thủ tướng là phải lắng nghe thực sự.
Lắng nghe thực sự, lắng nghe những người tâm huyết.
Cử tri cả nước tin tưởng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ có những chọn lựa sáng suốt về công tác nhân sự.
Để bộ máy chính phủ mới là một tập thể vững mạnh.
Có những quyết sách lớn đưa đất nước.
Hội nhập sâu rộng hơn với nền kinh tế thế giới.
Thưa quý vị, ngay sau khi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tuyên thệ nhậm chức.
Các hãng thông tấn lớn trên thế giới đồng loạt đưa tin.
Về ông Nguyễn Xuân Phúc được bầu làm Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Nhấn mạnh rằng tân thủ tướng cam kết đẩy mạnh cải cách.
Chống tham nhũng và bảo vệ chủ quyền đất nước.
Theo hãng tin BBC, Quốc hội Việt Nam ngày 7 tháng 4.
Đã bầu ông Nguyễn Xuân Phúc, 61 tuổi, làm Thủ tướng Chính phủ.
Với hơn 90% số phiếu ủng hộ.
Trong bài phát biểu nhậm chức được phát sóng trên truyền hình,
Tân Thủ tướng cam kết đẩy mạnh cải cách.
Chống tham nhũng và bảo vệ chủ quyền đất nước.
Trong khi đó, hãng tin Channel News Asia của Singapore cho rằng.
Tân Thủ tướng là người sẽ lãnh đạo nền kinh tế đang lên của Việt Nam.
Trong bối cảnh nền kinh tế phải chịu sức ép lớn.
Để cải cách hệ thống ngân hàng và khu vực nhà nước.
Hãng tin Reuters của Anh thì cho rằng.
Tân Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự kiến sẽ phải đối mặt.
Với những thách thức rất lớn trong việc tái cơ cấu.
Khu vực quốc doanh và hệ thống ngân hàng.
Nâng cao vị thế tài chính của đất nước.
Giảm bớt sự phụ thuộc của Việt Nam vào đầu tư nước ngoài.
Trang tin Straits Times bình luận, việc Quốc hội Việt Nam.
Thông qua việc bầu ông Nguyễn Xuân Phúc vào chức danh Thủ tướng Chính phủ.
Hoàn tất việc bầu ra một ban lãnh đạo mới.
Để tiếp tục hướng tới một quốc gia có tốc độ phát triển nhanh chóng.
Trong 5 năm tới.
Hướng tới kỷ niệm 41 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Chiều nay tại Hưng Yên, trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Đã tổ chức buổi giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Giữa trường và một số cơ quan đơn vị trực thuộc Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Với sự tham gia của 4 đơn vị gồm trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân và tạp chí Công an Nhân dân.
Buổi giao lưu được chia làm hai phần, gồm giao lưu văn nghệ và thi đấu thể dục thể thao.
Trong đó nội dung thi đấu thể dục thể thao gồm các môn như cầu lông, bóng bàn và kéo co.
Đây là dịp để lực lượng cán bộ chiến sĩ, công nhân viên của các đơn vị.
Tăng cường rèn luyện, giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm, thắt chặt thêm tình đoàn kết.
Đồng thời là một hoạt động đầy ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, ngày 18 tháng 6 năm 1981, 18 tháng 6 năm 2016. Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An
ngày mười tám tháng sáu năm một nghìn chín trăm tám mươi một mười tám tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, vào khoảng cuối tháng 6 năm 2011, Hoài vay của Huỳnh Quang Thái số tiền 300 triệu đồng.
Sau một thời gian không có tiền thanh toán cho Thái.
Thì Hoài lại vay của Nguyễn Thanh Bạch 400 triệu đồng để trả tiền nợ cho Thái và tiêu xài cá nhân.
Hoài liên tục vay tiền của nhiều người để chuyển các khoản vay nợ từ người này sang người khác.
Và có tiền để sang Campuchia đánh bạc.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười một đến tháng năm năm hai nghìn mười hai hoài lừa để vay mượn của nhiều người

Mười hai, Hoài lừa để vay mượn của nhiều người với số tiền lên tới 118 tỷ đồng.
Hoài đã trả vốn lãi cho các bị hại hơn 114 tỷ đồng.
Còn lại Hoài chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng.
Đến ngày 14 tháng 5 năm 2015, Hoài bị khởi tố điều tra.
Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Thanh Hoài.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải trả lại cho các bị hại với số tiền gần 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đơn vị đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án hình sự.
Bị can là Hoàng Thị Khoán.
Trú tại xã Hữu Liên, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Hoàng Thị Khoán sang Trung Quốc sinh sống từ năm 1998.
Tháng 3 năm 2016, Khoán về quê thăm người nhà.
Trong thời gian này, Khoán đã rủ dê lôi kéo một số người cùng huyện đi theo đường mòn.
Trốn sang Trung Quốc làm thuê.
Mỗi người phải đưa cho Khoán 3.500.000 đồng tiền công đưa dẫn và tiền tàu xe.
Vào ngày 24 tháng 3 năm 2016.
Hoàng Tuấn Mười.
Là em trai của Khoán, thuê xe ô tô đưa 12 người đi từ huyện Hữu Lũng lên biên giới.
Khi đi đến xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng thì bị công an huyện Hữu Lũng bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Khoán khai nhận.
Trước đó, Khoán đã tổ chức đưa dẫn được 15 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Theo đường mòn gần cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Thu được tổng số tiền hơn 30 triệu đồng và gần 5 nhân dân tệ.
Khi đi đến Ninh Minh, Quảng Tây, Trung Quốc.
Thì bị cơ quan chức năng của Trung Quốc phát hiện, đẩy đuổi về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can với Hoàng Thị Khoán và chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trước thông tin nhiều bài báo ngày hôm qua đăng tải về việc phát hiện muỗi lây truyền virus Zika.
Xuất hiện tại sân bay, gây hoang mang trong dư luận.
Ngay lập tức trong sáng nay, đoàn kiểm tra liên ngành do.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Và đính chính lại các thông tin trên. Theo đó, tại buổi kiểm tra của đoàn công tác, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã tuân.

Và ra vào sân bay liên tục, vì vậy việc phun thuốc chỉ có thể thực hiện.
bên cạnh đó đại diện các trung tâm y tế cũng đã khẳng định không có trường hợp nào hoặc mẫu mũi nào
mang virus zika xuất hiện tại sân bay đà nẵng